Chiều ngày 16 tháng 4, lực lượng chức năng huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ lật xe khách chở 38 hành khách khiến cho nhiều người bị thương.
Trong đó có một nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Trước đó khoảng 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày, tại km 1658+300 quốc lộ 1.
Đoạn qua thị trấn Lương Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Xe khách dường nằm biển số 51B 31981 chở khoảng 38 hành khách lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Khi đến cầu Ông Vạc thì bất ngờ lao qua giải phân cách giữa đường rồi lật nghiêng.
Hành lý hàng hóa trên xe đổ rơi ra ngoài.
Vụ việc khiến hành khách bị mắc kẹt, sau đó được người đi đường giải cứu ra ngoài.
Một số người bị thương phải nhập viện điều trị, trong đó có một hành khách bị thương nặng đã tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình đang phối hợp cùng phòng cảnh sát.
Giao thông công an tỉnh điều tra xử lý vụ việc theo quy định.